các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hơn 100 lần chỉ trong thời gian ngắn. Về phía cơ quan công an sẽ tuần tra lưu động để bắt.
Mới đây, Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang qua trích xuất camera giám sát giao thông ở địa phương đã phát hiện.
Xử lý nhiều trường hợp người điều khiển xe mô tô vi phạm giao thông với tần suất lớn trong một tháng.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024, Công an huyện này ghi nhận xe máy biển kiểm soát 98D1 646XX của chị NTT.
Ở huyện Hiệp Hòa có 26 lần vi phạm, trong đó có 10 lần vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm.
16 lần vượt đèn đỏ. Tổng cộng mức phạt của 26 lần vi phạm này là 15,4 triệu đồng.
Hay như trường hợp của anh TVT, chủ sở hữu của xe máy mang biển kiểm soát 98D1004XX.
Anh Tê tỏ ra rất bất ngờ khi nhận 24 biên bản phạt nguội với 5 lần vượt đèn đỏ.
Chín lần không đội mũ bảo hiểm, tổng số tiền phạt của 24 lần vi phạm là 14 triệu đồng.
Công an huyện Hiệp Hòa thông tin, chỉ trong tháng 2, hệ thống camera giám sát giao thông trên địa bàn huyện.
đã ghi nhận một trăm linh trường hợp
Trường hợp điều khiển xe máy vi phạm giao thông với tần suất từ 12 lần trở lên.
Trong đó phổ biến là lỗi không chấp hành hiệu lệnh của tín hiệu đèn giao thông và không đội mũ bảo hiểm.
Trên cơ sở đó, cảnh sát giao thông đã gửi thông báo vi phạm đến chủ phương tiện.
Đến ngày 17 tháng 3 năm 2024, công an huyện đã lập 82 biên bản, tạm giữ 6 xe máy.
Tại Vĩnh Phúc, chỉ trong một tuần, từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 14 tháng 3 năm 2024.
Công an tỉnh đã phát hiện và ghi nhận 436 xe máy vi phạm giao thông.
Điển hình, xe biển kiểm soát 88F1 361XX, chủ xe ở huyện Yên Lạc, bị ghi nhận tới 126 lần vi phạm.
Xe biển kiểm soát 88K1 314XX, chủ xe ở huyện Tam Dương có 111 lần vi phạm.
Hàng loạt các loại xe đều vi phạm giao thông trên dưới 70 lần.
Người vi phạm bất ngờ.
Tường trình với cơ quan chức năng khi đến làm việc, hầu hết người vi phạm đều thừa nhận các lỗi vi phạm.
Sau khi xem đầy đủ hình ảnh do cảnh sát cung cấp.
Họ đưa ra nhiều lý do như nhà gần không cần đội mũ, do vội và đường vắng nên vượt đèn đỏ.
Và rất bất ngờ khi bị phạt nguội, đinh ninh rằng cảnh sát giao thông sẽ rất khó xử lý như ô tô.
Tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố cũng thường xuyên triển khai phạt nguội các phương tiện vi phạm qua hình ảnh.
Gồm cả xe ô tô và xe gắn máy.
Đây là những hình ảnh không chỉ được hệ thống camera giám sát giao thông ghi lại mà còn do người dân cung cấp.
Được cập nhật vào dữ liệu chung của cảnh sát giao thông để cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên đường có thể dừng xe trực tiếp và lập biên bản xử phạt.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 1 phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang thường xuyên phối hợp với trung tâm chỉ huy và đội điều khiển đèn tín hiệu xử phạt vi phạm qua hình ảnh.
Khi lực lượng túc trực tại hệ thống giám sát camera phát hiện người điều khiển xe vi phạm.
Sẽ gửi hình ảnh cho tổ cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát tại khu vực đó để dừng phương tiện, thông báo lỗi và lập biên bản.
Bằng hình thức dừng xe trực tiếp xử phạt những lỗi vi phạm được phát hiện qua camera trước đó.
Mỗi tháng đội 1 đã lập biên bản xử lý khoảng 50 đến 100 tài xế.
Các hành vi vi phạm chủ yếu là vượt đèn đỏ và đi sai làn, đại diện đội cảnh sát giao thông số 1 cho hay.
Việc phạt nguội vi phạm giao thông, trong đó có vi phạm của xe máy, đã được cảnh sát giao thông trên toàn quốc áp dụng từ lâu.
Tuy nhiên, tỷ lệ đến nộp phạt rất ít bởi xe máy không phải đăng kiểm định kỳ như ô tô.
Nên khi nhận được biên bản, chủ xe cũng phớt lờ.
Ngoài ra, tỷ lệ xe máy chưa sang tên đổi chủ còn rất lớn, dẫn đến tình trạng giấy thông báo phạt nguội không đến được với chủ sở hữu thực tế.
Kể từ khi thông tư 24 của Bộ Công an về việc cấp và quản lý biển số xe theo mã định danh có hiệu lực.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2023, các hình ảnh vi phạm giao thông đều được lưu lại trên hệ thống cơ sở dữ liệu liên ngành.
Nếu chiếc xe đó vi phạm ở bất cứ đâu, vào một thời điểm khác mà các tổ công tác dừng trực tiếp.
Cảnh sát giao thông chỉ cần tra cứu hệ thống là có căn cứ xử phạt.
Cách áp dụng linh hoạt, kết hợp giữa phạt nguội và dừng xe trực tiếp giúp tăng cường hiệu quả của phạt nguội.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Mừng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông.
Khi người tham gia giao thông có vi phạm, hệ thống camera giám sát sẽ truyền hình ảnh về trung tâm chỉ huy giao thông.
Từ đây, lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra hình ảnh đối với phương tiện, xác minh thông tin và lập biên bản.
Tiếp đó, biên bản được gửi đến nơi mà chủ phương tiện đăng ký cư trú trên hệ thống cơ sở dữ liệu.
Để thông báo về lỗi vi phạm và thời gian giải quyết việc xử phạt vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp vi phạm vẫn cố tình không đến thực hiện nghĩa vụ nộp phạt.
Thiếu tướng Mừng nói và cho rằng đây là một trong những nguyên nhân ảnh hưởng đến hiệu quả xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Để khắc phục tình trạng trốn tránh nộp phạt, Cục Cảnh sát Giao thông đã và đang phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương.
Công an cấp xã sau khi hệ thống dữ liệu cập nhật được hoàn thiện hơn.
Cục sẽ gửi thông báo kịp thời về các địa phương để người vi phạm biết và chấp hành quy định.
Thiếu tá Trần Quang Trình, đội phó đội cảnh sát giao thông số 9, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho rằng.
Hiện nhiều biển số xe máy đang ở dạng 3 hoặc 4 chữ số, xe cũ nát hay xe qua nhiều đời chủ và chưa được định danh.
Cơ quan chức năng cần có chế tài xử phạt đối với những chủ xe máy chưa sang tên đổi chủ để định danh biển số.
Khi các biển số xe mô tô, xe gắn máy đã được về với chính chủ, tức là đã được định danh như biển số xe ô tô.
Cơ quan chức năng dễ dàng thực hiện xử phạt vi phạm qua hình ảnh.
Thiếu tá Trinh cho hay.
Hóa trang mặc thường phục bắt vi phạm giao thông.
Quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý trên 1,03 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong quý 1 năm
2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,03 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền gần 2.
41,5 tỷ đồng.
Tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn, tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
So với cùng kỳ năm 2023, xử lý tăng 285.135 trường hợp, phạt tiền tăng 675,4 tỷ đồng, tức 49,3%.
Cụ thể, vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,02 triệu trường hợp.
Phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng.
Trong đó, liên quan đến vi phạm nồng độ cồn và quy định về tốc độ lần lượt là 275.130 và 245.707 trường hợp.
187 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy và 21.740 trường hợp chở hàng quá tải.
Liên quan đến vi phạm giao thông đường sắt xử lý 267 trường hợp, phạt tiền 142 triệu đồng.
Lĩnh vực giao thông đường thủy xử lý 10.479 trường hợp, phạt tiền 21,841 tỷ đồng.
Trong quý I năm 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn, làm chết 2.723 người và bị thương 5.246.
Người. So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông đã giảm 484 người, khoảng 15%.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết, tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ.
Với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người, bị thương 5.239 người.
Lĩnh vực giao thông đường sắt khoảng 40 vụ trên các tuyến thủy nội.
Xảy ra 14 vụ.
Đáng chú ý, trong 3 tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang.
Chủ yếu liên quan đến xe vận tải hành khách.
Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an vừa có kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Về việc tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông trong năm 2024.
Những hành vi này bao gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe.
Tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Sử dụng các loại giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Theo kế hoạch này, đối với vi phạm về nồng độ cồn và ma túy, cảnh sát giao thông sẽ huy động lực lượng cụ thể.
Trên từng tuyến, đảm bảo nguyên tắc phải khép kín, thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, vị trí kiểm soát.
Bố trí lực lượng sử dụng xe mô tô tuần tra cơ động gần khu vực kiểm soát để kịp thời xử lý các trường hợp.
Cố tình quay đầu xe trốn tránh việc kiểm tra, bố trí lực lượng mặc thường phục, bí mật nắm tình hình.
Để thông báo và kịp thời xử lý người vi phạm sử dụng rượu bia tham gia giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông thông tin.
Đồng thời tổ chức xác minh các trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên, gửi thông báo về cơ quan, đơn vị.
Để xử lý nghiêm theo quy định. Trường hợp phát hiện lái xe dương tính với ma túy sẽ xác minh nhân thân, nơi cư trú.
Để có biện pháp quản lý. Với chuyên đề vi phạm về tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường, làn đường.
Thì cảnh sát giao thông bố trí người trực tại trung tâm chỉ huy, giám sát 24 trên 24 giờ, qua đó rà soát kịp thời.
Các phương tiện vi phạm để thông báo cho lực lượng công khai dừng phương tiện để xử lý.
Tại các tuyến không có hệ thống giám sát tự động, cơ quan chức năng bố trí cán bộ hóa trang, mặc thường phục sử dụng.
Các thiết bị kỹ thuật để ghi nhận các hành vi vi phạm và xử lý. Nếu không dừng được phương tiện thì phải gửi thông báo.
Đến chủ phương tiện có liên quan để xử phạt.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.